Thưa quý vị, tại miền Trung, mưa lớn 2 ngày qua đã khiến nhiều nơi ở Bình Định, Quảng Ngãi, Quảng Nam và Đà Nẵng bị ngập sâu, sạt lở và nhiều nhà dân bị cô lập.
Chiều ngày 11 tháng 10, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam cho biết.
Mưa lớn đã khiến một số điểm tại các tuyến đường ở Trường Sơn Đông, quốc lộ 24C, đoạn qua xã Trà Giang, huyện Bắc Trà My bị sạt lở.
Nhiều tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, huyện lộ bị ngập nước từ 0,4 đến 1,2 mét, có nơi ngập đến 3 mét.
Đến nay, các địa phương trong tỉnh đã di rời, sơ tán khoảng 1.237 hộ dân với 4.276 nhân khẩu tại các vùng có nguy cơ ngập lụt và sạt lở đất.
Tại tỉnh Bình Định, mưa lớn 2 ngày qua đã gây ngập úng, sạt lở tại một số địa phương.
Còn ở huyện An Lão, 2 ngày qua mưa lũ đã gây ngập sạt lở đường DT 629 đoạn Trà Cong, các cầu tràn các xã An Hòa, An Nghĩa, An Quang, An Vinh.
Tại xã An Vinh, sạt lở đất đã ảnh hưởng tới 4 hộ dân.
Trong đó có hộ gặp nguy hiểm, được địa phương đưa đến nơi an toàn.
Tại Quảng Ngãi, mưa lớn dẫn đến lũ lụt và lốc xoáy làm hai người thiệt mạng và mất tích.
Tại thôn Vĩnh Tuy, xã Tịnh Hiệp, huyện Sơn Tịnh, một cơn lốc xoáy kèm theo mưa lớn làm hàng chục ngôi nhà dân bị sập tốc mái và một người bị thương.
Trước tình hình trên, chính quyền địa phương đang huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục, ổn định cuộc sống.